Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay mưa sẽ giảm dần, mưa vừa mưa to còn xảy ra ở khu vực Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ.
Phần phía tây của thủ đô Hà Nội với lượng mưa từ 30 đến 50 mm.
Tuy mưa có xu hướng giảm nhưng nước thì vẫn đang dồn về. Vì thế mà từ hôm nay cho đến ngày mùng 2 tháng 9.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên trên các sông như sau.
Sông Bưởi thượng lưu và trung lưu sông Mã, sông Cả từ 3 đến 6 m, thượng lưu sông Thao, sông Đà, sông Lô.
Sông Hoàng Long và hạ lưu sông Mã, sông Cả từ 2 cho đến 4 m, hạ lưu sông Thao, sông Hoàng Long và sông Lô từ 1 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Bưởi lên mức báo động 3, sông Thao mức báo động 2, sông Đà, sông Hoàng Long.
Sông Cả và sông Mã mức báo động 1 đến báo động 2. Còn đối với các sông khác ở mức báo động 1 và dưới mức báo động 1.
Kèm theo đó là nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là tại các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Tuyên Quang.
Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thanh Hóa và Nghệ An. Ngập úng tại vùng trũng thấp, đặc biệt là tại khu vực Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ.
Do vẫn còn có mưa to nên ngày hôm nay mức nhiệt ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ duy trì ở mức thấp, khoảng từ 26 đến 28 độ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, mưa giảm dần nên nhiệt độ tăng nhẹ lên mức 29 ba mươi hai độ.
Vùng xoáy thấp di chuyển lên phía tây bắc khiến cho tác động của nó đến miền Trung cũng giảm dần.
Trong ngày hôm nay, khu vực tỉnh Thanh Hóa vẫn còn có mưa, nhưng chỉ là những cơn mưa ngắt quãng, lượng không còn lớn, dưới 20 mm.
Với các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế trời nắng hẳn nên nhiệt độ cao nhất trong ngày tăng lên mức từ 33 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời tiếp tục có nắng sớm với mức nhiệt phổ biến khoảng từ 34 đến 35 độ.
Với các tỉnh thành phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn đang trong giai đoạn suy yếu.
Đối với hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ đều có nắng sớm, nên nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ tăng lên khoảng 33 ba mươi bốn độ, tạo ra cảm giác nóng nhẹ về trưa và chiều.
Trên biển ngoài khơi hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa không có mưa rông.
Gió trung bình cấp 4, cấp 5.
Sóng biển thấp dưới 2 m 25.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi đánh bắt của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.